Tại Hà Nội, đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội đã đi thăm, kiểm tra công tác chuẩn bị sản xuất nông nghiệp đầu năm.
Kiểm tra tại trạm bơm Phù Sa, thị xã Sơn Tây, mực nước sông Hồng tại đây luôn đạt từ 2,5 mét trở lên.
Mực nước này đã cơ bản bảo đảm cho các trạm bơm giã chiến của Hà Nội vận hành lấy nước theo đúng kế hoạch.
Tuy nhiên, một số vùng trọng điểm thuộc huyện Ba Vì, Thạch Thất, Quốc Oai, Mê Linh vẫn chưa lấy đủ nước.
Hiện nay, diện tích có nước chỉ đạt 75%, thấp nhất trong khu vực đồng bằng sông Hồng. Trên cơ sở.
khoảng một tuần so với các tỉnh trong khu vực đồng bằng sông hồng
qua cái nghiệm lấy nước xả nước đổ ải trong năm mới đây
Nước đổ xả nước đổ trong năm ở đây thì chúng tôi từ năm 2000 vụ xuân 2021 chúng tôi tiếp tục điều chỉnh cái lịch của thành phố là sớm lên để đồng bộ.
Với các lịch của các tỉnh đồng bằng sông Hồng để tiết kiệm trong việc xả nước.
Để sớm hoàn thành lấy nước đổ ải đồng thời tiết kiệm nguồn nước xả từ các hồ chứa thủy điện.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đề nghị các địa phương tập trung lấy và giữ nước trên ruộng trong những ngày tới.
Nhất là nguồn từ các trạm bơm giã chiến, tổ chức vận hành tối đa công trình thủy lợi để tập trung cấp nước phục vụ gieo cấy.
Tích trữ vào hệ thống kênh mương, ao hồ vùng trũng để dành cho tưới dưỡng. Đợt 2 này cái ngày có thể giảm lại và có thể tiếp tục cái đợt 3 thì bổ sung thêm 1-2 ngày để cho nó phù hợp với cái mùa vụ của Hà Nội. Đợt 1 thì chúng ta đã lấy theo kế hoạch thì khoảng 1,1 tỷ mét khối. Trong đợt 2 này chúng tôi đang dự kiến theo kế hoạch ấy là khoảng 2,5 tỷ, nhưng đến thời điểm này thì chắc là dưới 2 tỷ. Và như vậy thì năm nay đấy thì cái lượng nước lấy sẽ khoảng 3,5.
Cũng theo Tập đoàn Điện lực Việt Nam, nếu lịch lấy nước đợt 2 rút ngắn 3 ngày và trong trường hợp có mưa bổ sung.
Thì có thể không triển khai lấy nước đợt 3, như vậy ngành điện sẽ tiết kiệm được khoảng 1,5 tỷ mét khối nước, tương đương khoảng 1.000 tỷ đồng.